Mưa lũ lớn trong những ngày qua ở miền Trung đã khiến cho nhiều đoạn quốc lộ qua Quảng Bình bị chia cắt.
Gây ách tắc giao thông ở nhiều khu vực trên địa bàn.
Dù diễn biến của cơn mưa lũ khá nhanh chóng và bất ngờ.
Nhưng các ngành chức năng tỉnh Quảng Bình đã chủ động ứng phó với những hậu quả do đợt thiên tai gây ra.
Phóng viên truyền hình nhân dân đang có mặt tại Quảng Bình sẽ phản ánh đến quý vị và các bạn về vấn đề này.
Ở khu vực này thì ngay từ lúc 1 giờ sáng của ngày 15 tháng 10 năm 2016 thì mực nước đã lên rất cao.
Và cao khoảng người ta có thể đo được khoảng từ 3 mét so với mặt đất.
Và từ cách đây 4 cây số trên đường quốc lộ 1A thì ngay từ lúc 1 giờ sáng thì đã thành lập những cái trạm hướng dẫn giao thông.
Để giúp cho những cái xe cộ lưu thông trên đường tránh những cái đoạn ngập sâu như thế này.
Chị Lê Thị Mai, nhân viên của Chi cục Quản lý Đường bộ Hợp Thủy.
Lệ Thủy Quảng Bình đã có mặt ở vị trí này từ khi lũ dâng ngập đường lúc nửa đêm.
Nhiệm vụ chính của chị là cảnh báo hướng dẫn cho các chủ phương tiện đi vào đường tránh, né khỏi đoạn đường nguy hiểm.
Làm như này để đường này đi được, còn đường này không đi được, lỡ mà họ ngập thì họ tội, họ ăn uống ở đâu rồi lại tắc xe.
Từ sớm đến giờ thì cái lưu lượng xe qua lại ở đây như thế nào ạ?
Cũng nhiều em ạ, cũng nhiều nhưng mà cái đoạn từ 8 giờ đến 10 giờ ấy.
Thì là người ta ít trong này.
bây giờ người ta mới cho thang
Thông xe chắc là ngoài kia thông rồi đó.
Trên các tuyến quốc lộ 1A, quốc lộ 12A và quốc lộ 15 qua Quảng Bình có rất nhiều đoạn bị sạt lở hư hỏng.
Nhưng phổ biến nhất vẫn là tình trạng ngập nước khiến xe cộ không thể lưu thông.
Suốt ngày 15 tháng 10, hàng ngàn xe ô tô đã phải nằm chờ tại khu vực thị xã Ba Đồn.
Bởi không qua được đoạn đường có cống xả, chỗ hợp lưu các con sông ở ngã ba nguồn.
Phá trong vòng 30 phút là toàn bộ coi như vắng tanh, không bao giờ bị một ngập một tí nào hết.
Người dân là coi như nhà cửa là đã đầy đủ lại.
Nước có chảy được đâu, nước toàn bộ toàn đổ về đấy mà coi như chặn lại mà coi như cao 2 mét.
Cùng với ngành giao thông, lực lượng cảnh sát giao thông tỉnh Quảng Bình cũng đã huy động tổng lực.
Để tham gia điều tiết giao thông.
Trên quốc lộ khu vực Quảng Bình có đến 8 điểm ách tắc giao thông, bắt đầu từ cuối ngày 14 tháng 10.
Đảng ủy chỉ huy đơn vị là họp và huy động toàn tối đa lực lượng.
Phương tiện để mà đi cứu hộ, cứu nạn và giải quyết ách tắc giao thông trên tuyến đường.
Trong quá trình là triển khai chương trình công tác thì chúng tôi là phân chia ra hai tuyến.
Một là phân luồng từ xa, là từ ở huyện Quảng Ninh, tức là cái tuyến đường tránh ở quốc lộ 1.
Cái thứ hai nữa là chúng tôi tổ chức phân luồng tại cái địa điểm Bắc Cầu Gianh.
Là nơi bị có cái.
Ngập lụt nặng, đồng thời phối kết hợp với lực lượng thanh tra giao thông.
Dùng tất cả các phương tiện để kéo cầu những cái bê tông.
Nó chắn nước ở giữa đường để giải thoát cho nước là bị ứ đọng phía mạn tây của đường quốc lộ.
Nhờ hoạt động tích cực của các ngành chức năng, đến cuối ngày 15 tháng 10.
Các điểm ách tắc chính trên quốc lộ qua Quảng Bình đã được giải thông.
Góp phần mau chóng giúp người dân ổn định đời sống sau thiên tai.